Được phê duyệt đầu tư từ năm 2001 nhưng đã gần 20 năm.
Qua nhiều lần điều chỉnh, dự án xây dựng cây cầu Long Kiểng ở huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa thể thành hình.
Đây là một trong những dự án giao thông trọng điểm bị chậm tiến độ nổi cộm tại tp hcm.
Những hộ dân tại xã Phước Kiển và Nhân Đức vẫn chưa thể hiểu vì sao.
Qua gần 20 năm, dự án cầu Long Kiển mới chỉ thi công được vài trụ móng.
Trong khi nhiều hộ dân đã tự nguyện bàn giao mặt bằng cho chủ đầu tư từ cách đây hơn 10 năm.
Cái cầu thì nó khởi công 2018 tháng 8.
Rồi nó làm khoảng một năm rồi cái tự động đình công, rút đồ đi giao.
Chân cầu đã làm rồi mà không hiểu là chỉ còn bắt mấy nhịp mấy dầm lên nữa là xuống thôi mà nhưng không hiểu là như thế nào.
Ban quản lý các dự án đầu tư công trình giao thông thành phố cho biết.
Dự án chậm do vướng mặt bằng.
Khi còn 38 hộ bị ảnh hưởng trực tiếp, chưa thống nhất giá đền bù.
Khó khăn nữa là địa phương không có sẵn quỹ nền tái định cư cho các hộ dân.
Công trình dự án chúng ta kéo dài nhiều năm quá thì.
Quá trình chúng ta áp dụng nhiều cái chủ trương chính sách của giá trong nhiều thời kỳ khác nhau.
Thành ra nó trở ngại rất là lớn. Cái cầu đó là có thời gian.
Cũng có nhiều người ta đặt đây là cầu Ba Giá, nhưng sắp tới đây không phải dừng lại Ba Giá.
Mà còn cái giá áp dụng trong chính sách sau này.
Cầu Long Kiển mới có thiết kế.
Dài 318 m, rộng 15 m, tổng mức đầu tư hơn 557 tỷ đồng từ nguồn ngân sách.
Với kỳ vọng giải quyết giao thông cho khu vực huyện Nhà Bè.
Và tăng cường kết nối giữa thành phố Hồ Chí Minh với Long An.
Cho đến nay, dự án vẫn dậm chân tại chỗ, chưa biết ngày tái khởi động.
Và người dân phải chấp nhận lưu thông qua cây cầu cũ kỹ, vốn chứa đựng nhiều rủi ro.
Cạnh cây cầu mới được xây dựng khá bề thế là cây cầu cũ đã tồn tại hàng chục năm nay.
Và như những hình ảnh quý vị đang thấy, lưu lượng người và phương tiện qua cây cầu này rất là đông.
Và ai cũng tỏ ra căng thẳng và khẩn trương.
Bởi một lý do, cách đây 2 năm, cây cầu đã từng sập một lần vì xuống cấp.